Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Tấn Tài, sinh năm 1997, ngụ phường Phạm Ngũ Lão, quận 1 để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Khoảng 21 giờ 15 phút ngày 1 tháng 7, Nguyễn Tấn Tài cùng với Nguyễn Văn Quang, Trọng.